Ngày 8 tháng 7, một tàu cá của ngư dân huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam sau khi tiếp xong nhiên liệu để chuẩn bị vươn khơi đánh bắt thì bất ngờ bị chìm cách cầu Cửa Đại Hội An hơn 1 km về phía hạ lưu.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ ngày 8 tháng 7, tàu cá QNA 95238 TS do ông Trần Công Thu, trú tại thôn Tân An, xã Bình Minh, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam làm chủ.
Khi đang di chuyển ra giữa sông, cách cầu Cửa Đại thành phố Hội An hơn 1 km thì bị lật nghiêng sang một bên và chìm dần.
Nhận được tin báo, Bộ đội Biên phòng Cửa Đại và Thủy đoàn 1 thuộc Cục Cảnh sát Giao thông Đường thủy Bộ Công an phối hợp với hàng chục ngư dân cùng nhiều phương tiện máy móc tiến hành trục vớt.
Theo cơ quan chức năng, đến chiều ngày 8 tháng 7, công tác cứu hộ vẫn được lực lượng chức năng tiếp tục triển khai. Sự cố không gây thiệt hại về người.